Thưa quý vị, với hành vi đốt pháo nổ trái phép, hai đối tượng là Hoàng Đình Lợi sinh năm 2000.
Và Nguyễn Tuấn Anh sinh năm 2000 đã bị công an huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình khởi tố bị can, bắt tạm giam.
Ba đối tượng khác đã bị lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Tại thị trấn Diêm Điền, công an huyện Thái Thụy phát hiện có tiếng pháo nổ.
Quá trình điều tra, công an huyện Thái Thụy đã làm rõ Hoàng Đình Lợi, Nguyễn Tuấn Anh, Hoàng Xuân Tuấn.
Nguyễn Duy Thưởng, Nguyễn Văn Trình cùng chú tại thị trấn Diêm Điền, huyện Thái Thụy là các đối tượng đốt pháo.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận để biết cách chế tạo pháo nổ.
Lợi đã xem trên ứng dụng YouTube và đặt mua nguyên liệu để chế tạo pháo.
Sau đó đã cùng với hai đối tượng là Nguyễn Tuấn Anh và Hoàng Xuân Tuấn cuộn pháo và rủ thêm Nguyễn Duy Thưởng.
Nguyễn Văn Trình đốt 10 quả pháo tại các tuyến đường trên địa bàn thuộc tổ 8 và tổ 9, thị trấn Diêm Điền, huyện Thái Thụy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thái Thụy đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam hai đối tượng Hoàng Đình Lợi, Nguyễn Tuấn Anh và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với ba đối tượng là Nguyễn Tuấn Anh.
Hoàng Xuân Tuấn và Nguyễn Duy Thưởng về tội gây dối trật tự công cộng theo quy định tại khoản 1 điều 318 Bộ luật hình sự.